Mặc dù tỉnh Bắc Kạn chưa phát hiện có dịch tả lợn châu Phi, tuy nhiên công tác phòng chống dịch bệnh cũng đang được chính quyền và ngành chuyên môn tích cực triển khai thực hiện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một trong số những hộ chăn nuôi quy mô lớn, thời điểm này ông Hà Văn Toan ở xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn đang tích cực thực hiện nhiều biện pháp phòng trừ bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Thay vì mỗi tháng khử trùng chuồng trại một lần thì nay tăng lên 8 lần. Hàng ngày ông thường xuyên theo dõi diễn biến về dịch bệnh trên TV và mạng Internet.
Anh em cũng thường xuyên cứ thăm nắm, xong là cũng bảo ban nhau bảo thôi cố gắng mình là phòng, là chỉ biết thế thôi.
Giấy chuồng trại nó sạch sẽ, xong là nếu mà rét như hôm qua là bắt đầu phải có bóng, bóng điện ốm, chăn nuôi cho nó đủ ăn rồi xong là nước lôi là phải sạch sẽ.
Tổng đàn lợn của tỉnh Bắc Kạn hiện có trên 180.000 con. Ngành nông nghiệp khuyến cáo các địa phương cần chủ động phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Đồng thời ngành cũng đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn ban hành kế hoạch hành động ngăn chặn phòng chống dịch bệnh.
Trước cái tình hình dịch bệnh diễn biến hiện nay thì ngành cũng sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng đối với các chốt kiểm dịch.
Đặc biệt đây là tập trung cho hai cái chốt trạm ở tại huyện Chợ Mới, tăng cường lực lượng rồi.
đặc biệt đây là tập trung cho hai chốt trạm tại huyện châu mới
Để hạn chế thấp nhất lây lan dịch bệnh vào tỉnh. Bệnh dịch tả lợn châu Phi hết sức nguy hiểm và có tốc độ lây lan rất nhanh.
Do vậy, người chăn nuôi cần chủ động theo dõi diễn biến dịch bệnh trên cả nước, tuân thủ đúng các biện pháp phòng bệnh trong chăn nuôi.
Chấp hành tốt các quy định về buôn bán, kinh doanh, vận chuyển lợn và sản phẩm lợn thịt để tránh nguy cơ dịch bệnh lây nhiễm.